Theo chia sẻ của người thân Phi Nhung, hiện tại thi hài của cố nghệ sĩ đang nằm tại nhà xác.
Sau khi làm lễ cầu siêu tại nhà riêng, các sư thầy sẽ qua nhà xác để cúng rồi mới về chùa.
Còn gia đình ở nhà vẫn tiếp tục cúng cho nữ ca sĩ.
Do Phi Nhung mất vì Covid-19 nên gia đình phải làm một số thủ tục.
Theo hướng dẫn của Sở Y tế tp hcm và Ubnd tp hcm để lo hậu sự cho nữ ca sĩ.
Giới showbiz Việt và người hâm mộ vẫn chưa hết bàng hoàng khi hay tin ca sĩ Phi Nhung qua đời vào trưa ngày 28 tháng 9.
Từ Mỹ, Wendy Phạm, con gái ruột duy nhất của ca sĩ Phi Nhung nghẹn ngào chia sẻ.
Mẹ ơi, mẹ về chơi với con một chút được không?
Con muốn nghe tiếng nói của mẹ và chạm vào người mẹ.
Con muốn thấy mẹ cười, con muốn ôm mẹ thật chặt và mãi không rời xa.
Con muốn nói với mẹ là con yêu mẹ thật nhiều.
Nhiều khán giả không kìm được nước mắt khi đọc dòng trạng thái mà Wendy Phạm cập nhật ngay sau khi mẹ vừa qua đời.
Wendy con ơi, hồi chiều con nói mẹ khỏe lại, ngoại chưa kịp mừng.
Sao bây giờ mẹ Nhung bỏ đi rồi?
Con hãy mạnh mẽ và hãy nhớ sau lưng con còn mẹ Trinh, ngoại và gia đình con nhé.
Chắc là Wendy đau lòng và nhớ mẹ Phi Nhung lắm.
Thương con gái nhiều.
Thương con, cố gắng lên con nhé.
Mẹ Nhung luôn ở bên con.
Wendy ơi, cố gắng giữ gìn sức khỏe để lo hậu sự cho mẹ nhà.
Mẹ Phi Nhung sẽ mãi mãi bên Wendy và mong Wendy khỏe mạnh.
Mẹ ở suối vàng cũng an lòng thanh thản nha.
Là một số chia sẻ, động viên gửi tới con gái cố ca sĩ Phi Nhung.
Cách đây ít ngày, khi xuất hiện thông tin bệnh tình ca sĩ Phi Nhung trở nặng.
Wendy chia sẻ video của mẹ với những biểu cảm dễ thương.
Từ khi ca sĩ Phi Nhung nhập viện điều trị COVID-19.
Wendy ít cập nhật trạng thái hay nói về bệnh tình của mẹ.
Ngày 3 tháng 9, Wendy đăng tải hình ảnh và clip của hai mẹ con kèm lời nhắn.
Tháng 12 năm 2019 là lần cuối cùng chúng ta dành thời gian bên nhau.
Mẹ con mình có rất nhiều cuộc phiêu lưu để tiếp tục và để tạo ra những kỷ niệm.
Tất cả mọi người đều đang chờ mẹ trở về nhà.
Hãy mạnh mẽ và tiếp tục chiến đấu, con nhớ và yêu mẹ rất nhiều.
Cảm ơn tất cả mọi người đã cầu nguyện cho mẹ tôi.
Năm 2017, Phi Nhung bất ngờ công khai con gái ruột đang sống ở Mỹ sau hơn 20 năm giấu kín.
Wendy sinh năm 1992, từng tốt nghiệp chuyên ngành y tá tại Mỹ và trở thành thạc sĩ y khoa.
Phi Nhung từng tâm sự, việc cô giấu kín suốt 20 năm qua.
Vì nguyện vọng của con gái cô là muốn có một cuộc sống bình yên, một cuộc sống của một người bình thường.
Phi Nhung cho hay, tuy phải giấu kín thân phận của mình.
Nhưng Wendy hết lòng ủng hộ mẹ trong việc nhận nuôi hơn 20 đứa trẻ.
Bao năm nay, mẹ luôn nghĩ về con để sống.
Con đã chịu hy sinh xa mẹ, sống một mình tự lập.
Một cô bé có tấm lòng nhân hậu, sẵn sàng chia sẻ tình mẹ cho các em mồ côi thiếu may mắn.
Để các em được gọi một tiếng mẹ.
Và xem là các em của con.
Wendy, suốt đời này mẹ mang ơn con đã âm thầm đứng phía sau ủng hộ mẹ.
Để mẹ có được cái tên Phi Nhung ngày hôm nay.
Một thời gian sau khi ca sĩ Phi Nhung nhập điều trị COVID-19.
Wendy ủy quyền cho danh hài Việt Hương để lo mọi việc của giọng ca bông điên điển ở Việt Nam.
Về thông tin tang lễ của Phi Nhung, Việt Hương cho biết.
Cô cùng gia đình Phi Nhung đang chuẩn bị các thủ tục cần thiết.
Để chăm lo vẹn toàn cho hậu sự của cố ca sĩ.
Một lần nữa, Việt Hương xin đại diện cho gia đình chân thành cảm ơn tấm lòng của các anh, chị em đồng nghiệp.
Phóng viên và khán giả xa gần đã thành tâm cầu nguyện cho Phi Nhung những ngày qua.
Và đã gửi những lời chia buồn sâu sắc nhất đối với sự mất mát to lớn này của gia đình ca sĩ Phi Nhung.
Việt Hương viết.
Ca sĩ Chi Di Phương Trinh, người từng hỗ trợ Phi Nhung những ngày mới qua Mỹ theo con đường ca hát.
Cũng thay đổi ảnh đại diện thành ảnh bông hoa màu trắng đen.
Cô viết, mặc dù đã chuẩn bị tâm lý từ tuần trước khi bác sĩ báo tin buồn cho gia đình.
Nhưng chị vẫn không thể nào chấp nhận được sự thật.
Chị lịm người khi nghe tin em đã ra đi Nhung ơi.
Cô tiên nữ tên Phi Nhung đã được kêu về trời.
Em về vui em nhé.
Nợ trần em đã trả xong.
Chị luôn tự hào về em, về con người cũng như tiếng hát Phi Nhung mà chị đã may mắn phát hiện cách đây 30 năm.
Em ra đi thanh thản em nhé.
Không còn gì để vướng bận. Chi Phương Trinh cũng chia sẻ về.
Các con nuôi của Phi Nhung. Các con nuôi của em đã có chị lo.
Riêng Wendy sẽ luôn được chở che bởi bà ngoại và các dì, cậu như bao nhiêu năm qua gia đình đã từng.
Thêm nữa, thông qua trang cá nhân, tỷ phú Hoàng Kiều vừa đăng tải hình ảnh.
Cố nghệ sĩ Phi Nhung bên cạnh các con nuôi cùng lời chia buồn.
Thành kính chia buồn cùng gia đình Phi Nhung, cầu nguyện cho hương linh Phi Nhung sớm về cõi vĩnh hằng.
Vô cùng thương tiếc.
Đặc biệt, ông còn tuyên bố sẽ đứng ra giúp đỡ, tiếp tục nuôi nấng 23 người con nuôi của Phi Nhung đến khi trưởng thành.
Chia sẻ của tỷ phú gốc Việt lập tức trở thành tâm điểm chú ý của cư dân mạng.
Đa số bình luận đều dành lời cảm ơn và trân trọng tấm lòng của Hoàng Kiều dành cho các con nuôi của cố nghệ sĩ Phi Nhung.
Cảm ơn bác, cô Phi Nhung sẽ mỉm cười nơi chín suối khi các con đã có nơi nương tựa.
Anh thật tuyệt vời, hãy là bố nuôi của các cháu đi.
Anh không những là tỷ phú mà anh còn là tỷ phú của tình thương.
Cảm ơn tấm lòng nhân hậu của Hoàng Kiều, thật đáng trân quý.
Là những bình luận của khán giả trước việc làm ý nghĩa của tỷ phú Hoàng Kiều.
Nguồn tin bác sĩ Chợ Giấy cho biết, bệnh viện đã sử dụng tất cả các loại thuốc cao cấp nhất để điều trị cho ca sĩ Phi Nhung.
Tất cả các y bác sĩ đã nỗ lực hết mình nhưng đã không thể cứu chữa được ca sĩ và rất đáng tiếc trước sự ra đi này.
Nguồn tin từ bệnh viện Chợ Rẫy chia sẻ.
Trước đó, ca sĩ Chi Phương Trinh cho biết, Phi Nhung không về Mỹ sớm do thấy bà con tại quê nhà đang gặp khó khăn vì dịch bệnh, nên cô muốn ở lại để làm việc thiện nguyện.
Trước 3 ngày, Phi Nhung chuẩn bị bay về Mỹ thì thử Covid-19 bị dương tính.
Mới đầu chỉ cảm nhẹ, xong dần trở nên nặng, không thở được và phải dùng đến máy trợ thở. Ca sĩ Chi Di Phương Trinh chia.
Sinh thời, cô tiết lộ mình dùng chủ yếu số tiền hoạt động nghệ thuật để chăm lo cho 23 người con nuôi và tham gia các hoạt động thiện nguyện.
Về việc có con nuôi, Phi Nhung thừa nhận cô hạnh phúc với điều đó.
Nữ ca sĩ tuyên bố sẽ không lấy chồng vì nếu muốn, cô đã làm điều đó khi còn trẻ.
Dù thành công trên con đường nghệ thuật, thế nhưng nữ ca sĩ lại sở hữu tuổi thơ không mấy bình yên, nhiều thăng trầm và sóng gió.
Trưa ngày 28 tháng 9, thông tin nữ ca sĩ Phi Nhung trút hơi thở cuối cùng sau chuỗi ngày chiến đấu với Covid-19 khiến cả showbiz đau lòng và tiếc thương.
Cố ca sĩ Phi Nhung hưởng dương 51 tuổi. Dẫu biết rằng sinh lão bệnh tử là quy luật bất biến của tự nhiên.
Thế nhưng sau 40 ngày điều trị tích cực, Phi Nhung đã về với đất mẹ.
Vẫn còn đó những tiếc nuối buồn đau, nhưng cuối cùng mong nữ ca sĩ yên nghỉ.
Vẫn còn đây những nỗi buồn, vẫn còn đó những đứa con đang ngóng Phi Nhung trở về.
Âu cũng là số kiếp, là số phận con người.
Xin cúi đầu vĩnh biệt Phi Nhung, giọng ca bông điên điển.
Thay mặt ekip và những người thực hiện chương trình, xin thắp nén hương lòng vĩnh biệt Phi Nhung, mong.